Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, theo báo cáo của Ban Quản lý Lao động Văn phòng Kinh tế Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc, đơn vị đã liên hệ với các cơ quan chức năng để tìm hiểu thông tin liên quan đến vụ án một lao động Việt Nam bị sát hại tại Đài Loan.
Theo thông tin từ cảnh sát thành phố Đảo Viên, đó là lao động VVH quê ở tỉnh Hải Dương.
Ngày 7 tháng 3, lao động này không đến nhà máy làm việc. Sau đó 2 ngày, người nhà của lao động H ở Việt Nam cho biết anh đã bị bắt cóc tống tiền do nợ nần.
Sau một thời gian điều tra, vào lúc 19 h 34 phút ngày 11 tháng 4, cảnh sát sở tại đã bắt giữ một nhóm đối tượng bắt cóc anh VVH gồm 5 người Việt.
Những người này đã sát hại anh Hát và vứt xác nạn nhân ra sườn đồi mía tại khu vực xã Bảo Trung, huyện Văn Lâm.
Vụ án đang được các cơ quan chức năng sở tại thụ lý.
Lao động H nhập cảnh Đài Loan vào ngày 12 tháng 10 năm 2000.
Theo hợp đồng cung ứng và làm việc tại nhà máy đường Đông Viên, khu Trung Lịch, thành phố Đào Viên.
Ban Quản lý Lao động báo cáo và đề nghị Cục Quản lý Lao động ngoài nước chỉ đạo công ty đưa người lao động đi làm việc nước ngoài, thông báo và chia buồn với gia đình lao động.
Cùng với đó, công ty này sẽ phối hợp với công ty môi giới Đài Loan hỗ trợ người thân của người lao động làm thủ tục hậu sự.
Tổ chức tang lễ và giải quyết các quyền lợi hợp pháp của người lao động như tiền lương, tiền tiết kiệm, bảo hiểm nếu có.
Để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam ở nước ngoài.
Cục đề nghị các đơn vị phối hợp chặt chẽ với ban trong quá trình giải quyết vụ việc tại Đài Loan.
Ông Nguyễn Hoài Bắc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh, Hải Dương xác nhận.
Địa phương này vừa tiếp nhận nguồn tin một lao động người địa phương bị sát hại khi đi lao động tại Đài Loan, Trung Quốc.
Thông tin ban đầu chúng tôi tiếp nhận được, nạn nhân là anh Vũ Văn Hát, 24 tuổi, trú tại phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh.
Anh Hát đi sang Đài Loan lao động từ năm 2000.
Cuối tuần trước, Ủy ban nhân dân phường Sao Đỏ vừa làm công tác xác minh thân nhân để người nhà nạn nhân sang Đài Loan đưa thi thể về quê hương.
Trước đó, trên mạng xã hội Facebook lan truyền đoạn clip ghi lại nhiều hình ảnh.
Nhiều cảnh sát có sử dụng súng, công cụ hỗ trợ ập vào một căn nhà bắt giữ một số nghi phạm được cho là người Việt Nam và cả người nước ngoài đã có hành vi sát hại anh Hát.
Theo nội dung clip từ đài truyền hình TVBS và SNTN Đài Loan.
Qua xác minh của cảnh sát Đài Loan, nạn nhân bị sát hại vào khoảng tháng 3 năm 2024 và bị các nghi phạm chôn tại vườn mía.
Cuối tuần trước, nhà chức trách Đài Loan đã bắt 4 người Việt Nam và một người Đài Loan bị cáo buộc bắt cóc đòi tiền chuộc, sát hại một người Việt Nam họ Vũ.
Các nghi can Việt Nam bị bắt gồm ba người đàn ông họ Lê, Hoàng, Vũ và một người họ Nguyễn.
Nghi can Đài Loan được xác định họ Hứa.
Thông tin này cho biết sau khi sang Đài Loan làm việc, nạn nhân Hát quen biết với một người phụ nữ Việt Nam họ Nguyễn thông qua mạng xã hội.
Người này có bạn trai họ Lê.
Người họ Lê đã cùng hai người đồng hương người Việt Nam và một người Đài Loan họ Hứa thực hiện hành vi phạm tội.
Theo đó, đầu tháng 3 năm 2024, người phụ nữ họ Nguyễn đã mời anh Hát đi chơi từ thành phố Đảo Viên đến huyện Vân Lâm.
Sau đó nhóm nghi phạm này đã bắt cóc anh Hát đưa về Cống Liêu đều thuộc Đài Loan.
Thông qua ứng dụng gọi video trên mạng xã hội, nhóm nghi phạm đã gọi điện cho gia đình nạn nhân Hát đòi tiền chuộc khoảng 25 vạn đài tệ, tương đương với 200 triệu đồng.
Sau khi lấy được tiền từ gia đình.
Của nạn nhân, nhóm nghi phạm không thả người mà đưa anh Hát ra nhà nghỉ rồi nhốt tại đây để đòi thêm tiền chuộc.
Sợ nạn nhân kêu cứu, nhóm nghi phạm đã bịt miệng và mũi của anh Hát khiến anh tử vong.
Sau khi anh Hát chết, ngày 13 tháng 3, nhóm này đã đưa thi thể của anh chôn tại vườn mía.
Vẫn theo đài truyền hình TVBS, ngày 10 tháng 4, cảnh sát sở tại đã truy bắt các nghi phạm liên quan đến vụ án này.
Đến ngày 11 tháng 4, các nghi phạm đã chỉ chỗ chôn lấp thi thể của anh Hát để nhà chức trách khai quật.
Qua điều tra, nhà chức trách Đài Loan đã bắt giữ tổng cộng 5 nghi phạm gồm 4 người Việt Nam và một người Đài Loan.
Các nghi phạm bị cáo buộc với các tội danh bắt cóc, đòi tiền chuộc và giết người.
Liên quan đến vụ việc trên, trả lời chiều ngày 16 tháng 4, Bộ Ngoại giao cho biết.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Văn phòng Kinh tế và Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc đã liên hệ với cơ quan chức năng của Đài Loan.
Sơ bộ xác minh được nhân thân người bị hại.
Phía cảnh sát Đài Loan cho biết, 5 nghi can người Việt đã bị bắt giữ ngày 11 tháng 4 để phục vụ công tác điều tra.
Cũng theo Bộ Ngoại giao, Văn phòng Kinh tế và Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc đang tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại.
Theo dõi sát vụ việc, làm rõ thông tin nhân thân những đối tượng liên quan, có các biện pháp bảo hộ công dân phù hợp.
Đảm bảo quyền lợi hợp pháp của công dân Việt Nam theo đúng quy định của pháp luật sở tại.
Ban quản lý lao động báo cáo và đề nghị Cục Quản lý Lao động ngoài nước chỉ đạo công ty đưa người lao động đi làm việc nước ngoài.
Thông báo và chia buồn với gia đình lao động.
Cùng với đó, công ty này sẽ phối hợp với công ty môi giới Đài Loan hỗ trợ người thân của người lao động làm thủ tục hậu sự.
Tổ chức tang lễ và giải quyết các quyền lợi hợp pháp của người lao động, tiền lương, tiết kiệm, bảo hiểm nếu có.
Để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam ở nước ngoài.
Cục đề nghị các đơn vị phối hợp chặt chẽ với ban trong quá trình giải quyết vụ việc.
Xuất khẩu lao động mang lại những sự thay đổi đáng kể không chỉ cho những gia đình có người đi xuất khẩu.
Mà còn đem lại sự phát triển, thay đổi diện mạo của không ít làng quê.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, người lao động khi đi làm việc ở nước ngoài cũng phải đối mặt với không ít rủi ro.
Để ngăn ngừa những rủi ro, tổn thất, cơ quan chức năng khuyến cáo người lao động nên tìm hiểu kỹ các thông tin liên quan.
Trước khi quyết định đi xuất khẩu lao động.
Theo ước tính của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trong năm 2022.
Việt Nam có khoảng 500.000 lao động làm việc tại hơn 40 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Hoạt động đưa người Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài có ý nghĩa quan trọng về mặt kinh tế xã hội.
Không chỉ giúp giải quyết việc làm cho một bộ phận lao động trẻ.
Mà còn mang lại nguồn thu nhập cao cho người lao động, góp phần xóa đói, giảm nghèo cho nhiều gia đình, địa phương.
Bên cạnh đó, đây cũng là kênh đào tạo nguồn lao động có chất lượng cao về tay nghề và tác phong kỷ luật.
Phục vụ cho quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Trong dòng kiều hối gửi về nước hàng năm, ước tính lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài.
Đóng góp từ 2 đến 2,5 tỷ USD, đó là nguồn ngoại tệ bù đắp rất lớn cho nền kinh tế.
Nhiều làng quê đã thay ra đổi thịt từ dòng tiền người lao động gửi về từ nước ngoài.
Bên cạnh những kết quả đạt được trong công tác đưa người Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài.
Như số người lao động đi làm việc ở nước ngoài tăng lên, nhiều thị trường mới được mở ra.
Thì một trong những vấn đề đáng lo ngại là tình trạng lao động Việt bỏ trốn ra ngoài.
Hay tình trạng người lao động vẫn chọn con đường đi bất hợp pháp.
Điều này không chỉ làm ảnh hưởng đến uy tín của lao động Việt Nam.
Mà còn mang lại cho người lao động rất nhiều rủi ro.
Vậy phải làm như thế nào để lao động Việt Nam ra nước ngoài làm việc được an toàn, được bảo vệ?
Người lao động sẽ lựa chọn con đường chính thức thay vì đi bất hợp pháp.
Hiện nay, luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài.
Theo hợp đồng quy định ba hình thức đi làm việc ở nước ngoài.
Gồm hợp đồng đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài ký với đơn vị sự nghiệp công lập.
Thuộc bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ để thực hiện thỏa thuận quốc tế.
Hợp đồng hoặc thỏa thuận bằng văn bản về việc đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Ký với doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân sau đây.
Doanh nghiệp Việt Nam hoạt động dịch vụ đưa người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Doanh nghiệp Việt Nam trúng thầu, nhận thầu công trình dự án ở nước ngoài.
Doanh nghiệp Việt Nam đưa người lao động đi đào tạo, nâng cao trình độ kỹ năng nghề ở nước ngoài.
Tổ chức cá nhân Việt Nam đầu tư ra nước ngoài.
Hợp đồng lao động do người lao động trực tiếp giao kết với người sử dụng lao động ở nước ngoài.
Theo ông Nguyễn Ngọc Quỳnh, Phó Chủ tịch Hiệp hội Xuất khẩu Lao động Việt Nam.
Luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài của chúng ta đã có các quy định thủ tục rõ ràng.
Điều này cũng được nêu rõ trong luật của nước tiếp nhận lao động.
Do đó, khi đưa người Việt Nam đi lao động tại nước ngoài phải phù hợp với luật pháp nước ta và nước tiếp nhận.
Ông Quỳnh cho rằng việc thiếu sự chuẩn bị đầy đủ những kiến thức kỹ năng khi đi làm việc ở nước ngoài.
Có thể khiến người lao động gặp phải những rủi ro phát sinh trong quá trình đi làm việc.
Những rủi ro này gồm khó khăn khi hòa nhập với môi trường sinh hoạt và làm việc mới.
Làm việc trong môi trường độc hại, không được trả lương hoặc được trả lương không đầy đủ.
Các điều khoản trong hợp đồng bị thay thế hoặc bị lạm dụng và bóc lột lao động.
Về phía cơ quan chức năng cần quản lý chặt chẽ hơn hoạt động dịch vụ tuyển lao động ở địa phương.
Những đường dây buôn người, đưa người lao động đi làm bất hợp pháp cần điều tra và triệt phá.
Để giảm thiểu những rủi ro trong quá trình làm việc ở nước ngoài.
Đại diện Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho rằng.
Bên cạnh việc lựa chọn con đường đi hợp pháp, người lao động cũng cần phải trang bị ngoại ngữ tốt.
Tự tìm hiểu về luật pháp quốc gia mình tới làm việc và trang bị kiến thức đầy đủ.
Dù vậy, trong quá trình làm việc ở nước ngoài vẫn có thể phát sinh một số rủi ro.
Trong trường hợp có phát sinh, người lao động cần trao đổi và khiếu nại với chủ sử dụng lao động.
Doanh nghiệp đưa đi để đảm bảo quyền và lợi ích của mình.
Những rủi ro theo hợp đồng thì sẽ được hỗ trợ.
Ngược lại, nếu đi lao động bất hợp pháp thì chính người lao động đã tự đặt mình vào rủi ro.
Và khó được bảo vệ, thậm chí nguy hiểm tới sức khỏe, tính mạng.
Cục Quản lý Lao động ngoài nước khuyến cáo những người muốn đi lao động ở nước ngoài thì chọn con đường đi hợp pháp để được luật pháp của Việt Nam, pháp luật nước sở tại.
Và các hiệp hội ngành bảo vệ.
Hiện hệ thống thông tin về lao động nước ngoài rất phong phú.
Đặc biệt là thông qua mạng xã hội, nhưng đòi hỏi người dân phải biết lựa chọn.
Cùng đó, Cục Quản lý Lao động ngoài nước cũng khuyến cáo.
Người lao động có nhu cầu đi làm việc ở nước ngoài.
Cần trực tiếp liên hệ đến doanh nghiệp có giấy phép hoạt động dịch vụ.
Đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cấp.
Danh sách các doanh nghiệp có giấy phép trên trang thông tin điện tử.
Của Cục Quản lý Lao động ngoài nước http://www.dolap.gov.vn.
Người lao động có thể truy cập các thông tin liên quan đến thông tin.
Về việc làm ở nước ngoài đối với ngành nghề công việc.
và các khoản chi phí phải chi trả để đi làm việc ở nước ngoài.
Đối với từng nước, từng ngành nghề và công việc cụ thể.
Bên cạnh đó, người lao động cần liên hệ với cơ quan lao động.
Chính quyền địa phương nơi thường trú để tìm hiểu thêm về thông tin.
Liên quan đến doanh nghiệp đưa đi làm việc ở nước ngoài.
Các chính sách hỗ trợ của nhà nước, của địa phương.
Đối với người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Ngoài ra, người lao động có thể liên hệ trực tiếp đến.
cục quản lý lao động ngoài nước hai mươi bốn ba trăm tám mươi hai bốn mươi chín năm trăm mười bảy
Máy lẻ 511, 512, 513 để được thông tin và tư vấn chi tiết.